Viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án vừa bị bắt giữ tại điểm nóng về ma túy Sơn La.
Tại khu vực bản Hùa Ti Bê, xã Triềng Bôm, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, Công an huyện Thuận Châu đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Tộng sinh năm 1986, trú tại bản Phá Thóng, xã Sam Kha, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tổng khai nhận vận chuyển số ma túy trên đến huyện Thuận Châu để tiêu thụ, đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Một đường dây buôn bán phụ nữ Campuchia sang Trung Quốc vừa bị bắt giữ.
Hai đối tượng là Ngô Thị Vân và Ngô Thị Gái cùng chú tại xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, đang bị công an huyện Bến Cầu tạm giữ hình sự về hành vi buôn bán người.
6 phụ nữ người Campuchia may mắn được giải cứu.
Trước đó vào lúc 20 h 45 phút ngày 26 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Ngô Thị Gái đang tổ chức đưa 6 phụ nữ quốc tịch Campuchia ra Hà Nội để bán sang Trung Quốc.
Qua thu thập chứng cứ, Công an Tây Ninh đã bắt khẩn cấp Ngô Thị Vân là em gái ruột của Gái.
Bước đầu điều tra, đối tượng Vân và Gái khai nhận đã đưa chót lọt 6 phụ nữ người Campuchia sang Trung Quốc.
Liên quan đến vụ bé gái 9 tuổi tử vong nghi là bị sát hại tại Hải Dương vào ngày 29 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã xác định được nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Qua khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân dẫn đến việc bé gái Nguyễn Thị Ánh Tuyết, 9 tuổi, trú tại thành phố Hải Dương tử vong là ngạt cơ học do bị siết cổ.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 28 tháng 4, lực lượng công an nhận được tin báo của Công an thành phố Hải Dương về việc bé Tuyết tử vong là do bị mẹ đẻ là chị Nguyễn Thị Nguyệt, 37 tuổi, ép uống thuốc chuột tại nhà riêng.
Tại đây mọi người phát hiện chị Nguyệt nằm trên giường. Khi xuống tầng 1 phát hiện bé Tuyết đang trong tình trạng bất tỉnh, người tím tái trên giường ở phòng ngủ.
Đây là kẽ hở để tội phạm lợi dụng làm nơi tổ chức sử dụng trái phép ma túy, hoạt động mại dâm trá hình.
Nghiêm trọng hơn là các vụ phạm pháp hình sự xuất phát từ mâu thuẫn xã hội.
Gia tăng nhiều cơ sở hoạt động kinh doanh có điều kiện karaoke, nhà nghỉ, dẫn đến tình hình an ninh trật tự diễn ra phức tạp, tiềm ẩn, chứa chấp hoạt động của các loại tội phạm hình sự, ma túy, tệ nạn xã hội.
Trước những biểu hiện hoạt động phức tạp gây mất an ninh trật tự, truyền đạo trái pháp luật của hội.
Đức Chúa Trời diễn ra tại nhiều địa phương, lực lượng công an trên cả nước đang tích cực vào cuộc để ngăn chặn, xử lý và vạch trần những thủ đoạn lừa gạt, mê tín dị đoan của nhóm này.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tp Vinh đã phối hợp với Phòng An ninh xã hội Công an tỉnh Nghệ An tiến hành kiểm tra căn hộ ở tầng 5 chung cư Golden City 3.
Đóng tại xóm 18 xã Nghi Phú, thành phố Vinh của ông Hoàng Xuân Quỳnh, phát hiện có 12 người trong căn hộ đang tụ tập để sinh hoạt tin lành trái phép Đức Chúa Trời Mẹ.
Trước đó nhận được tin báo của nhân dân về một căn hộ tầng 5 trung cư Golden City 3 có một nhóm người có biểu hiện nghi vấn về sinh hoạt trái phép đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra căn hộ của ông Quỳnh.
Tại hiện trường phát hiện có 12 người gồm 6 nam và 6 nữ có hoạt động truyền đạo trái phép, thu giữ 13 cuốn sách tài liệu liên quan đến đạo Thánh Đức Chúa Trời.
Khăn trùm đầu màu xanh nhạt. Công an tp Vinh tiến hành lập biên bản sự việc, thu giữ số đồ vật tài liệu có liên quan.
Được che chở và gặp may mắn, đây là lời lẽ của những kẻ truyền đạo Hội Đức Thánh Chúa Trời.
Thực tế đem lại là sự u mê, mất hết lý trí, đánh mất chính mình và kéo theo đau khổ cho cả gia đình.
Các tín đồ khi theo Hội Thánh Đức Chúa Trời luôn trong tình trạng mê muội, không nghe theo lời khuyên của gia đình, xã hội.
Từ bỏ việc thờ cúng tổ tiên, sẵn sàng bỏ nhà bỏ học tham gia nhóm hội.
Liên tiếp xuất hiện những lời tố cáo từ phía người dân cùng các nạn nhân đã may mắn thoát khỏi tấm màn ma mị.
Của Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều nạn nhân thiếu tỉnh táo sa chân vào thứ tà đạo này.
Một câu chuyện đau lòng tại Hải Dương, gia đình ly tán, mẹ phải xa con.
Khi con trai đang khôn lớn trưởng thành thì bất ngờ bỏ nhà, đi theo Hội Thánh Đức Chúa Trời nhiều tháng qua.
Ngôi nhà của chị Phạm Thị Trựa và anh Vũ Văn Thoan ở thôn Ngọc Lặc, xã Ngọc Sơn, huyện Tứ Kỳ.
Nhiều tháng nay, vợ chồng chị như người mất hồn bởi cảm giác mất con.
Tất cả công việc trong gia đình.
Đều đỏ lộn, bê trễ.
Người con trai của anh chị, cháu Vũ Văn Hoàn, đang học lớp 12C.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, thành phố Hải Dương.
Đã bỏ nhà đi theo sự rủ rê lôi kéo của bạn bè, tham gia vào hội Thánh Đức Chúa Trời.
Từ ngày cháu khăn gói bỏ nhà ra đi, 7 tháng nay anh chị luôn trong trạng thái lo lắng, tinh thần suy sụp.